Tại Việt Nam hiện nay, tình trạng người dân thiếu những loại vi chất dinh dưỡng thiết yếu như là vitamin A, sắt hay là kẽm hiện vẫn là thách thức lớn đối với ngành y tế.
Do biểu hiện thiếu hụt vi chất dinh dưỡng thường khó phát hiện nhưng lại có thể dẫn đến những hậu quả to lớn.
Một trong những biện pháp hữu hiệu mà ngành y tế đang đẩy mạnh triển khai để giải quyết vấn đề này đó là tuyên truyền, hướng dẫn cho người dân chủ động bổ sung vi chất dinh dưỡng qua bữa ăn hàng ngày.
Chương trình giáo dục dinh dưỡng nhằm nâng cao nhận thức của người dân về dinh dưỡng hợp lý và phòng chống thiếu vi chất dinh dưỡng được triển khai thường xuyên và đẩy mạnh thông qua các hoạt động dinh dưỡng được chính phủ phê duyệt như Chiến lược dinh dưỡng quốc gia.

Cân đối khẩu phần ăn, chú ý các thực phẩm nguồn gốc động vật có nhiều vi chất dinh dưỡng, có giá trị sinh học cao. Mô hình VAC phát triển ở đây thì nhà có nhiều, nói chung là thức ăn tươi mới với cả bên tiện lợi hơn, có thể lúc nào muốn bắt cá cũng có thể bắt cá, còn rau xanh thì mình có thể.